Chiến tranh đã lùi xa, thế nhưng những dư âm về cuộc chiến của Mỹ tại Việt Nam vẫn in sâu trong tâm trí người dân cả ở hai chiến tuyến.
Triển lãm trưng bày các kỷ vật và chứng tích về cuộc chiến tranh Việt Nam, chiến tranh thế giới thứ hai năm 1945-1975 diễn ra tại thành phố New York của Mỹ đã tạo ra tiếng vang lớn và để lại ấn tượng sâu sắc.
Triển lãm gửi gắm những thông điệp rất nhân văn trong bối cảnh một số cuộc xung đột trên thế giới đang diễn biến nghiêm trọng, đe dọa hòa bình và an ninh thế giới.
Viện Bảo tàng Lịch sử New York.
Lần đầu tiên, một cuộc triển lãm kể lại câu chuyện về cuộc chiến tranh Việt Nam kéo dài hơn 6 tháng đã được tổ chức.
Khách tham quan tới Viện Bảo tàng Lịch sử New York, một trong những bảo tàng lớn nhất thế giới, đã rất ấn tượng với khu triển lãm này.
Trong không gian rộng 500 m hai, hơn 300 kỷ vật và chứng tích về chiến tranh Việt Nam.
Được sắp xếp theo chủ đề gắn với từng giai đoạn của cuộc chiến, giúp cho người xem có cái nhìn khái quát về chiến tranh Việt Nam.
Bắt đầu từ khi Mỹ can dự vào Đông Dương cho đến khi kết thúc chiến tranh năm 1945.
Đặc biệt tại đây, câu chuyện chiến tranh Việt Nam được kể từ cả hai phía.
Bất cứ ai đến với triển lãm đều có thể mục sở thị từ chiếc xe Jeep mà quân đội Mỹ sử dụng tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cho đến chiếc xe thồ từng theo chân bộ đội miền Bắc vượt dãy Trường Sơn vào chi viện cho miền Nam.
Kể lại cuộc chiến tranh Việt Nam đồng nghĩa với việc khơi lại một chương đau thương đối với nhiều người Mỹ.
Nhắc nhở chúng tôi về việc cuộc chiến đó đã gây chia rẽ nước Mỹ như thế nào.
Đối với những cựu chiến binh Mỹ từng tham chiến tại Việt Nam hay những nhà hoạt động xã hội từng tích cực tham gia phong trào phản chiến.
Tại nơi này, họ có thể nhìn lại những đau thương mất mát mà cuộc chiến tranh đã gây ra cho người dân Việt Nam.
Để từ đó càng tham gia tích cực hơn nữa vào những phong trào ủng hộ Việt Nam sau chiến.
Tới đây, tôi nhớ lại những ký ức đen tối khi tham chiến tại Việt Nam.
Nhìn lại những sai lầm của quá khứ là động lực khiến những người như chúng tôi có những hành động thiết thực hàn gắn vết thương chiến tranh.
Tham gia thúc đẩy sự phát triển quan hệ Việt Mỹ.
Đối với khách tham quan, triển lãm này không phải là nơi gợi lại hồi ức đau thương.
Mà là nơi để họ hiểu rõ hơn về quá khứ và hướng tới một tương lai không có những cuộc xung đột tương tự như cuộc chiến tranh tại Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất trân trọng những gì mà các bạn đã làm để kết thúc chiến tranh.
Tôi cũng cảm phục những người Mỹ đã tham gia phong trào phản đối cuộc chiến tại Việt Nam.
Tất cả khiến cho chúng tôi hiểu rõ hơn giá trị của hòa bình.
Sự đón nhận của người Mỹ đối với triển lãm này cho thấy, dù cuộc chiến tranh Việt Nam đã kết thúc cách đây hơn 40 năm.
Nhưng với người Mỹ, nhiều bài học từ cuộc chiến này vẫn còn nguyên giá trị.
hiểu biết đầy đủ hơn về cuộc chiến tranh
Cuộc chiến sai lầm của nước Mỹ, giúp cho người Mỹ trân trọng hơn hòa bình hiện tại.
Và hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn trong quan hệ Việt Mỹ.